Trường Đại học Cần Thơ đã long trọng tổ chức lễ khai giảng năm học mới.
Tham dự lễ khai giảng có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Năm học 2019-2020, trường Đại học Cần Thơ đón hơn 9.000 tân sinh viên theo học 79 ngành bậc đại học.
Tám ngành thạc sĩ và 19 ngành tiến sĩ.
Trong năm qua, trường Đại học Cần Thơ đã cung cấp nguồn lao động lớn, có trình độ cao cho xã hội.
Đặc biệt là vùng đồng bằng sông Cửu Long với hơn 8 cử nhân, kỹ sư, thạc sĩ và tiến sĩ.
Bên cạnh đó, công tác kiểm định chất lượng chương trình đào tạo cũng được trường chú trọng.
Trong năm đã có thêm hai chương trình đào tạo là kinh doanh quốc tế và công nghệ thông tin đạt chuẩn quốc tế.
Nâng tổng số có 5 chương trình đã được công nhận đạt chuẩn quốc tế.
Dịp này, trường Đại học Cần Thơ được nhận danh hiệu tập thể lao động xuất sắc.
Có một tập thể và một cá nhân vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng ba.
Một tập thể và hai cá nhân được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Và 19 tập thể được Bộ Giáo dục và Đào tạo công nhận danh hiệu tập thể lao động xuất sắc.
Cũng trong dịp lễ khai giảng, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tặng 20 suất học bổng cho sinh viên, mỗi suất 3 triệu đồng.